Hầu hết các tòa nhà được xây dựng bằng ngân sách nhà nước.
Nhiều khu nhà được xây dựng ở quá xa siêu thị, chợ, trường học hay bệnh viện.
Khiến cư dân gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt.
Vậy là cho dù mức thu phí dịch vụ đối với cư dân ở nhà tái định cư.
được tính theo quy định của thành phố là rất thấp so với mặt bằng chung.
Nhưng nhiều khu nhà không hấp dẫn được người dân về ở.
Làm cho những tòa nhà tái định cư càng thêm hoang vắng tiêu điều.
Theo cái số liệu chúng tôi mà hiểu được.
Ít nhất không dưới 80% là cái nhà chung cư không đồng bộ.
Chất lượng kém, quản lý kém.
Không có nhà công trình phúc lợi công cộng xã hội.
Bởi vì nói thật, đó là những công trình mà do quản lý vốn ngân sách làm.
Hầu hết các công trình vốn ngân sách làm là bị nhà ở là bị như thế.
Để giải bài toán nhà ở tái định cư.
Điều đầu tiên phải làm tốt công tác quy hoạch.
Phải xác định đúng vị trí xây dựng khu tái định cư.
Đảm bảo giao thông, hạ tầng xã hội cho người tái định cư.
Do đó phải xác định đúng đối tượng tái định cư.
Sao cho phù hợp với nhu cầu, thu nhập của mỗi người.
Thành phố cần phải có một kịch bản hoàn chỉnh về loại hình nhà ở này.
Từ phương thức tái định cư, nhu cầu thực tế đến chất lượng công trình.
Đặc biệt là trong công tác quy hoạch.